Cơ quan kiểm soát dịch bệnh EU gọi tắt là ECDC hôm 2 tháng 3 đã nâng mức cảnh báo lên mức cao.
Đối với dịch COVID-19, trong khi số người chết tại Italia đã tăng mạnh.
Chủ tịch Ủy ban EU Ursula von der Leyen cho biết quyết định của ECDC mang ý nghĩa là dịch.
Covid-19 tiếp tục lây lan trên địa bàn khối. Châu Âu hiện chưa bị ảnh hưởng nghiêm trọng vì dịch.
COVID-19 như Trung Quốc, nhưng một vài quốc gia thành viên đang đối mặt tình trạng bùng nổ các.
Ổ dịch và EU đang tất bật phối hợp các phản ứng chung giữa các thành viên. Italia là nước chịu.
Tác động nặng nhất với hơn 2.000 người nhận kết quả dương tính đối với SARS-CoV-2 và 52 ca tử vong.